Tại Hà Nội, Bộ Y tế phối hợp với Tổ chức Y tế Thế giới WHO tổ chức hội thảo chia sẻ kết quả nghiên cứu về thực trạng sử dụng rượu bia tại Việt Nam và dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Theo báo cáo của Hiệp hội Rượu bia và nước giải khát tại Việt Nam trong giai đoạn từ 2010 đến 2015, sản lượng bia tăng trung bình 7% một năm, sản lượng rượu tăng 4,4% một năm, ước tính có khoảng 200 triệu lít rượu không chính thống trong một năm.
Còn theo kết quả điều tra mới đây của Tổ chức Y tế Thế giới, Việt Nam đang là nước có mức tiêu thụ rượu bia đứng thứ hai Đông Nam Á, thứ 10 châu Á và thứ 29 trên thế giới, trong đó có 77,3% nam giới và 11% nữ giới sử dụng rượu bia, có đến 44,2% trong số này sử dụng tới mức nguy hại, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Người sử dụng rượu bia tham gia giao thông sau khi sử dụng rượu bia.
Đây là những con số đáng báo động, là cơ sở dẫn chứng về mặt khoa học để đẩy nhanh tiến trình.
Xây dựng luật về phòng chống tác hại của rượu bia trong thời gian tới.